Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, hay còn gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.
Bị cáo Lê Tùng Vân và những cá nhân sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai đã có hành vi giả sư, giả trẻ mồ côi.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các mạnh thường quân.
Trước đó, 7 người tại hộ bà Cao Thị Cúc đã lần lượt bị khởi tố về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Trong tháng 7 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa tuyên án sơ thẩm đối với 6 bị cáo.
Theo đó, bị cáo Lê Tùng Vân bị tuyên phạt 5 năm tù, các bị cáo khác bị tuyên từ 3 đến 4 năm tù giam.
Liên quan đến vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Can Hồ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, Lý Trả Lối bị.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Cơ quan tiến hành mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thị Hồng Nhung.
Nguyên kế toán của Ủy ban nhân dân xã Can Hồ, huyện Mường Tè về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định, năm 2020, Ủy ban nhân dân xã Can Hồ được giao triển khai thực hiện dự án.
Hỗ trợ 82 hộ khó khăn thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với tổng mức đầu tư 306 triệu đồng, trên cương vị là kế toán của Ủy ban nhân dân xã.
Mặc dù biết dự án chưa triển khai thực hiện, chưa phát tiền hỗ trợ cho 82 dân thuộc đối tượng thụ hưởng.
Nhưng do cần chứng từ để quyết toán dự án, Nhung đã lập một bộ hồ sơ khống.
Ký giả tên người nhận tiền trên danh sách chi trả hỗ trợ để trình cấp có thẩm quyền quyết toán dự án.
Hành vi của Nguyễn Thị Hồng Nhung đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 306 triệu đồng.
Không đòi được nợ, bốn đối tượng gồm Nguyễn Đức Mạnh.
Hoàng Văn Lượng, Vi Văn Nam, La Văn Thìn đều trú tại thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra tay hành hung và bắt giữ người trái pháp luật.
Hiện công an huyện Lộc Bình đang tạm giữ hình sự các đối tượng nói trên.
Vào chiều ngày 28 tháng 10 vừa qua, tại khu nhà trọ ở thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Bốn đối tượng trên đã đánh và ép anh Nịnh Văn Bắc lên xe ô tô di chuyển theo hướng quốc lộ 4B ra thị trấn Lộc Bình.
Sau khi nhận được tin báo của người dân, chỉ sau hơn 2 giờ đồng hồ.
Tổ công tác công an huyện đã xác minh làm rõ và bắt giữ bốn đối tượng trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi bắt giữ người trái pháp luật do không đòi được nợ.
Vận chuyển thuốc lá lậu, một đối tượng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Khi đang tuần tra trên đường tỉnh lộ 907 thuộc địa phận xã Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Quốc Khải, trú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
đang vận chuyển 1.200 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Khải khai nhận trở thuê cho một người ở thành phố Cần Thơ với giá 850.000 đồng.
Hiện đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Vũng Liêm.
Đang củng cố hồ sơ, đồng thời tạm giữ số thuốc lá trên cùng với phương tiện để điều tra làm rõ. Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 vào sáng nay.
Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường thảo luận về dự án luật phòng chống rửa tiền sửa đổi.
Từ thực tiễn đấu tranh với tội phạm rửa tiền trong thời gian qua.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung, đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã chỉ ra một số điểm.
Cần phải hoàn thiện để luật phát huy hiệu quả trong thực tiễn.
Phát biểu thảo luận tại hội trường, đại biểu Quốc hội Nguyễn Hải Trung.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết, Công an thành phố đang điều tra vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và rửa tiền với số tiền ước tính lên tới nhiều nghìn tỷ đồng.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu tổ chức là người nước ngoài, thuê rất nhiều người nước khác.
Trong đó có người Việt Nam tham gia. Trụ sở, địa điểm là tổ chức thực hiện hành vi phạm tội là cũng ở nước ngoài. Và.
Phương tiện, thiết bị phạm tội của nước ngoài.
Về phương thức thì báo cáo là Quốc hội là phương thức thủ đoạn này rất là tinh vi.
Sau khi nhận được tiền của người bị hại, chúng chia nhỏ gửi rất nhiều lần và đến rất nhiều tài khoản.
Sau đó trụm về một tài khoản và từ tài khoản đó là quy đổi thành tiền ảo và từ đó rút ra tiền mặt.
Trong thời gian qua nổi lên là hoạt động liên quan. Nhấn mạnh thời gian qua.
Nổi lên việc sử dụng thông tin giấy tờ giả hoặc thuê người mở tài khoản.
Sau đó bán lại tài khoản cho đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đại biểu Nguyễn Hải Trung đề nghị cần bảo đảm tính chính danh khi đăng ký mở sử dụng tài khoản.
Đại biểu cũng cho rằng cần phải có quy định về quản lý tài sản ảo, tiền ảo, dịch vụ công nghệ tài chính.
Để đưa vào diện đối tượng phải báo cáo về phòng chống rửa tiền.
đại biểu nguyễn hải trung đề nghị cần bảo đảm tính chính danh khi đăng ký mở sử dụng tài khoản
Để xử lý đối với cái giao dịch tiền ảo này, tôi nghĩ cần phải có quy định thích hợp để xử lý vấn đề này. Trong phiên làm việc chiều nay, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ về luật hợp tác xã sửa đổi.
Qua thảo luận, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đề nghị tiếp tục làm rõ sự cần thiết thành lập và rà soát kỹ các quy định về tổ chức.
Hoạt động của liên đoàn hợp tác xã.
Trong trường hợp việc thành lập tổ chức này có nhiều chồng chéo, trùng dẫm về chức năng nhiệm vụ.
Thì đề nghị bỏ quy định về việc thành lập liên đoàn hợp tác xã tại dự thảo.
Để tránh việc thành lập nhiều loại hình tổ chức kinh tế hợp tác có các pháp nhân tương tự.
Thưa quý vị, thành phố An Toàn đã có loạt phóng sự về bức xúc của người dân.
Cũng như những hạn chế tồn tại ở khu xử lý chất thải tập trung xã Tóc Tiên.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong khi chính quyền địa phương đang chỉ đạo khắc phục theo phản ánh của báo chí.
Thì bất ngờ xảy ra sự cố vỡ hồ chứa chất thải rộng hơn 5.000 m2 của công ty Đại Nam.
Uy hiếp đến môi trường xung quanh và lộ ra nhiều thiếu sót trong quy trình xử lý chất thải tại đây.
Cụ thể, ngày 29 tháng 9 năm 2022, thành phố An toàn thực hiện phóng sự kiểm tra tình trạng ô nhiễm.
Ở khu xử lý rác thải 100 hectare.
Và ngày 24 tháng 10 năm 2022, phản ánh về việc lấy mẫu nước để điều tra nguyên nhân suối Giao Kèo sủi bọt trắng.
Hai phóng sự nói về tình trạng ô nhiễm môi trường do hoạt động của một số công ty.
Trong khu xử lý chất thải tập trung xã Tóc Tiên và xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ.
Nó hôi, nó mùi nó khó chịu, nó hôi thối á.
Có bắt gặp nhiều lần rồi mà báo xong bắt đầu người ta ngưng thải, một thời gian sau lại thải lại.
Mấy đứa trẻ là bị hô hấp nhiều nhất, tai hại là chỗ đó.
Cái giếng nhà ai bây giờ còn tốt lắm là còn xài được, còn tất cả hình như 80% là ô nhiễm mất.
Mới đây, ngày 28 tháng 10, khu vực tường phía tây bắc của khu hồ chứa chất thải lỏng sinh hoạt của công ty Đại Nam bị vỡ.
Toàn bộ nước trong hồ chứa rộng hơn 5.000 m2 tràn ra ngoài, chảy xuống suối Giao Kèo về.
Đập tràn thuộc xã Châu Pha.
Các ngành chức năng của thị xã Phú Mỹ đã có mặt tại hiện trường và yêu cầu công ty Đại Nam khắc phục ngay sự cố.
Huy động máy móc lấp một phần đoạn suối Giao Kèo và mương nắn suối để ngăn nước thải phát tán.
Xử lý dứt điểm đến ngày 1 tháng 11, đồng thời lấy mẫu nước thải quanh khu vực để phân tích đánh giá chất lượng nước thải.
Ủy ban nhân dân tỉnh là cũng đã chỉ đạo các sở ngành tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Rồi yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nam để tiếp tục.
Khẩn trương là thực hiện các cái biện pháp ứng phó sự cố.
Cũng như là phục hồi môi trường và đánh giá tình hình.
Củng cố hồ sơ để xử lý vi phạm theo quy định.
Thì qua đi nắm tình hình và khảo sát tình hình.
Thì công ty cũng đã phối hợp đưa ra nhiều cái giải pháp về cái cơ bản.
Họ cũng đã ngăn chặn, khống chế được các sự tràn đổ chất thải ra ngoài.

ngày một mười một mười một sở tài nguyên và môi trường tỉnh và rượu bũng tàu cho biết
Công tác xử lý sự cố vỡ hồ chứa chất thải của công ty Đại Nam cơ bản đã được khống chế.
Về hồ sơ pháp lý, nhà máy của công ty Đại Nam đã được Ủy ban nhân dân huyện Tân Thành.
Nay là thị xã Phú Mỹ, xác nhận bản cam kết bảo vệ môi trường ngày 8.
Theo thiết kế là bên em là phủ bạt, lót bạt chống thấm hoàn toàn bên dưới.
Nhưng mà tuy nhiên là trong cái quá trình lót bạt và chứa thì cũng có, nó cũng bị rách này kia.
Nhưng mà đáng lẽ ra là bên em là cải tạo và cho làm hết lại.
Nhưng mà cái sự cố nó xảy ra cho nên là bên em chưa có kịp cải tạo lại cái vấn đề đó.
Theo quy định, sự cố môi trường do tràn độ phát tán chất thải ra môi trường của công ty Đại Nam.
Có thể xem là sự cố môi trường cấp huyện.
Sau khi toàn bộ nước thải trong hồ chảy hết ra ngoài.
Để lộ phần đáy hồ không thấy lớp bạt phủ, phần bạt chỉ che được một phần thành hồ chứa.
Dư luận cho rằng nếu đáy hồ không được phủ bạt để ngăn chất thải.
Nước thải thẩm thấu trực tiếp xuống đất.
Thì sau nhiều năm hoạt động, nguồn nước ngầm có bị ô nhiễm, trách nhiệm thuộc về ai?
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.